Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Hà Nam vừa khởi tố bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Thị Luyến.
Quê quán tại xã Hợp Lý, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam.
Để điều tra về hành vi vi phạm quy định về an toàn nơi đông người.
Ngày 23 tháng 8 năm 2021, Nguyễn Thị Luyến biết rõ thành phố Hồ Chí Minh là vùng đang có dịch COVID-19.
Và đang áp dụng chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ nhưng vẫn tìm cách đi xe khách về Hà Nam.
Không tuân thủ các quy định về cách ly y tế.
Không đến cơ quan y tế, chính quyền địa phương để khai báo y tế theo quy định.
Mà đi tìm nhà trọ để thuê ở.
Khi chủ nhà trọ yêu cầu phải có giấy xét nghiệm covid mười chín.
Thì Luyến đến một phòng khám trên địa bàn thị xã Duy Tiên để làm xét nghiệm.
Trong quá trình khai báo y tế để làm xét nghiệm COVID-19, Luyến đã khai báo gian dối đến từ Nam Định.
Trong vòng 14 ngày qua không đến từ vùng có dịch, không tiếp xúc với người về từ vùng dịch.
Trong khoảng thời gian từ khi Luyến về Hà Nam đến ngày 24 tháng 8 năm 2021.
Được xác định.
Dương tính với SARS-CoV-2 đã tiếp xúc gần với nhiều người, có 75 F1 liên quan.
Các cơ quan y tế nhiều địa phương tiến hành phun khử khuẩn và áp dụng nhiều biện pháp.
Phòng chống dịch khác, làm phát sinh chi phí phòng chống dịch là hàng trăm triệu đồng.
Mặc dù chưa được phép hoạt động trở lại nhưng một quán karaoke tại huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương.
Vẫn mở cửa đón một số lượng khách lớn đến hát và đáng lo ngại hơn là khách tại đây ngang nhiên.
Phép chất ma túy. Hồi 1 giờ 30 phút ngày 21 tháng 10, tổ công tác của công an huyện Kim Thành tiến hành.
các cơ quan y tế nhiều địa phương tiến hành phun khử khuẩn và áp dụng nhiều biện pháp
Khác nhau như Hải Dương, Điện Biên, Tuyên Quang, Phú Thọ.
Qua test nhanh đã xác định được 56 trường hợp dương tính với ma túy.
Hiện công an huyện Kim Thành đang hoàn thiện hồ sơ để xử lý các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa vừa tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với bốn đối tượng để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Đỗ Tiến Nam, Phạm Thành Tuân, Phạm Công Sảng.
Và Phạm Tiến Minh.
Trước đó vào chiều ngày 8 tháng 10, bốn đối tượng này được Nghiêm Trọng Phượng gọi điện rủ đến nhà.
Ở phường Ninh Thủy, thị xã Ninh Hòa để ăn nhậu, rồi sau đó đi đòi nợ cho Phượng.
Đến 20 giờ cùng ngày, các đối tượng mang theo hung khí gồm mã tấu, dao Thái Lan.
Côn Ba Khúc đến trang trại bò ở phường Ninh Diêm.
Tại đây do không gặp được người đã vay tiền của anh Phượng.
Nên một đối tượng đã.
Lục tìm chìa khóa xe ô tô bán tải của người này đưa cho Phượng để lấy xe mang về.
Khi Phượng đang lùi xe ô tô ra khỏi gara thì bị tổ tuần tra của công an phường Ninh Diêm phát hiện bắt giữ.
Liên quan đến vụ việc trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa đã khởi tố.
Và bắt tạm giam đối tượng Nghiêm Trọng Phượng cũng với tội danh cướp tài sản.
Thưa quý vị, theo nhận định của cơ quan công an, sau một thời gian Hà Nội áp dụng biện pháp giãn cách.
Do đó các loại tội phạm đã không thể hoạt động.
Chính vì vậy, sau khi thành phố đã trở lại trạng thái bình thường mới.
Thì các băng nhóm tội phạm sẽ gia tăng hoạt động, nhất là trộm cắp và cướp giật tài sản.
Mới đây, một số chuyên án đấu tranh bóc gỡ tội phạm, trong đó nổi lên là tội phạm cướp và cướp giật tài sản.
Của Công an tp Hà Nội đã cho thấy loại tội phạm này rất manh động và liều lĩnh.
Đầu tháng 10 vừa qua, tại khu vực chợ Hà Đông, khi nhóm đối tượng đi tìm mồi.
Thì phát hiện một người dân đeo sợi dây chuyền vàng có giá trị.
Chúng đã theo sát, chờ thời cơ ra tay cướp giật.
Khi đi đến đoạn đường Văn Phú thuộc địa bàn phường Phú La hướng ra đường quốc lộ 6.
Các đối tượng bất ngờ tăng tốc, áp sát và giật sợi dây chuyền của nạn nhân.
Sau khi gây án, các đối tượng mang đến bán tại một cửa hàng vàng bạc trên địa bàn quận Hoàn Kiếm.
Được hơn 100 triệu đồng và chia nhau ăn tiêu.
Vào cuộc điều tra xác minh, đội cảnh sát hình sự công an quận Hà Đông đã làm rõ.
Đây là nhóm cướp táo tợn, nguy hiểm gồm Dương Ngọc Toàn, Nguyễn Anh Tú và Trần Mạnh Cường.
Và các đối tượng này đã gây ra hàng loạt vụ cướp tại địa bàn các quận Hà Đông, Thanh Xuân, Hai Bà Trưng.
Đối với ba cái đối tượng này thì đều là những đối tượng có nhiều tiền án tiền sự.
Đặc biệt là đối tượng Cường 4 tiền án tiền sự, trong đó nó có một số cái tiền án về tội cướp giật tài sản.
Và hai đối tượng còn lại cũng là những đối tượng mà có nhiều tiền án tiền sự mới ra tù.
các đối tượng này cũng là những đối tượng có nhiều tiền sự mới ra tù
Cái phương thức thủ đoạn các đối tượng là thường dùng cái xe máy không biển số.
Và khi cướp giật tài sản thì đeo khẩu trang và cái thủ đoạn của đối tượng thì sau khi cướp giật tài sản xong là tẩu thoát rất là nhanh.
Gây rất là khó khăn trong công tác điều tra truy xét.
Trong quá trình mà điều tra khai thác các đối tượng khai nhận đã thực hiện nhiều cái vụ cướp giật tài sản trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đặc biệt các quận như Long Biên, Hai Bà Trưng, Bắc Từ Liêm, Thanh Xuân và Hà Đông.
Thủ đoạn của các đối tượng là dùng xe máy không biển kiểm soát.
Khi đã tìm được đối tượng, chúng tổ chức đeo bám và chờ thời cơ thuận lợi để ra tay và tẩu thoát rất nhanh.
Chính vì vậy, công tác điều tra nhận dạng các đối tượng gặp nhiều khó khăn.
Chủ động trước những diễn biến của tội phạm sau thời gian thành phố hết giãn cách.
Công an Hà Nội đã xây dựng phương án kế hoạch đấu tranh chấn áp.
Trong đó đã đặc biệt chú trọng tội phạm trộm cắp và cướp, cướp giật tài sản.
Sau khi mà thời gian dịch bệnh trở lại là cái tội phạm cướp, cướp giật, trộm cắp, lừa đảo và hoạt động cái tín dụng đen.
Thế thì từ nay đến cuối năm chúng tôi sẽ tập trung phối hợp với phòng BC02. Rồi.
Công an các quận huyện sẽ dàn dựng những ổ nhóm, những đối tượng để thực hiện các biện pháp nghiệp vụ.
Để trấn áp cũng như đấu tranh bắt giữ xử lý nếu những cái đối tượng mà có những cái dấu hiệu hoạt động vi phạm pháp luật.

Liên quan đến cái cảnh giác phòng chống các loại tội phạm, đặc biệt là lừa đảo, trộm cắp và cướp giật.
Từ nay đến cuối năm.
Từ thực tế đấu tranh, bóc gỡ các băng nhóm tội phạm cướp, cướp giật tài sản.
Cơ quan công an cũng đưa ra khuyến cáo người dân, đặc biệt là chị em phụ nữ.
Không mang theo nhiều tiền bạc, tài sản, đồ trang sức có giá trị.
Và không sử dụng điện thoại di động khi đang lưu thông trên đường.
Khi đi đến các nơi giao dịch ngân hàng rút tiền qua thẻ ATM.
Phải có biện pháp bảo vệ an toàn tài sản, không chen lấn trước quầy giao dịch.
Cảnh giác đối tượng lạ đeo bám và cố ý tạo tình huống va chạm để trộm cắp tài sản.
Tin an ninh trả tự, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Lâm Đồng.
Phối hợp với công an tp Hồ Chí Minh đã thi hành lệnh bắt tạm giam và khám xét chỗ ở.
Đối với Nguyễn Đoàn Quang Viên, chú ở huyện Lâm Hà, tạm trú tại quận 1 tp hcm.
Về hành vi hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Bước đầu cơ quan an ninh điều tra xác định.
Thông qua mạng xã hội, Nguyễn Đoàn Quang Viên tham gia tổ chức khủng bố.
Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời do Đào Minh Quân, quốc tịch Mỹ cầm đầu.
Viên đã nhận chỉ đạo và tích cực trong các hoạt động chống phá nhà nước Việt Nam.
Trong đó tuyên truyền kêu gọi lôi kéo người dân tham gia trưng cầu dân ý qua mạng xã hội.
Bầu Đào Minh Quân làm tổng thống nhằm thay đổi chế độ xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Khôi phục chế độ Việt Nam Cộng Hòa. Hiện vụ việc đang.
Tiếp tục điều tra.
Với hành vi cố ý gây thương tích, bốn đối tượng gồm Bùi Minh Thuận, Nguyễn Minh Tiến.
Bùi Lê Tánh cùng chú tại huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Và Dương Huỳnh Nhật Linh, chú tại huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Đã bị công an huyện Thoại Sơn khởi tố.
Vào ngày 1 tháng 10, chỉ vì mâu thuẫn nhỏ khi tham gia giao thông với nhóm của Nguyễn Quốc Bảo.
chú xã Vĩnh Thành, huyện Châu Thành, mà bốn đối tượng trên đã rủ nhau.
Mang theo bốn con dao tự chế đi tìm nhóm của Bảo để trả thù.
Khi đến thị trấn Phú Hòa, huyện Thoại Sơn.
Hai bên đã dùng nhiều hung khí nguy hiểm rượt đuổi nhau.
Trịnh Đức Khoa đã bị Thuận dùng dao tự chế chém đứt lìa bàn tay phải.
Ngoài ra Tánh còn xông tới đạp vào người Khoa.
Sau khi gây án, các đối tượng nhanh chóng rời khỏi hiện trường.
Nhất là đối với cán bộ chiến sĩ công an cơ sở.
Thời gian gần đây diễn biến khá phức tạp.
Để răn đe giáo dục chung, đảm bảo sự nghiêm minh của pháp luật.
Bảo vệ lực lượng thực thi nhiệm vụ và sự bình yên cuộc sống cho người dân.
Đã đến lúc cần phải xử lý nghiêm minh những hành vi nguy hiểm này.
Phóng viên ANTV đã có phản ánh tại địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Sau gần một tuần điều trị vết thương, đến hôm nay đồng chí Nguyễn Ngọc Ý.
Công an viên thôn Thạch Khê, xã Quế Mỹ, huyện Quế Sơn.
Đã được xuất viện.
Đồng chí Ý bị thương khi đang thi hành công vụ cùng lực lượng công an xã Quế Mỹ.
Trước đó vào lúc 22 h 40 phút ngày 6 tháng 10 năm 2021, Công an xã Quế Mỹ nhận được điện thoại kêu cứu.
Của bà Phan Thị Hương, trú tại thôn Thạch Khê, xã Quế Mỹ về việc con trai là Nguyễn Duy Hiệp.
Có hành vi say rượu, đánh đập người thân trong gia đình.
Ngay lập tức, công an xã Quế Mỹ triển khai tổ công tác xuống hiện trường.
Trong quá trình tiếp cận gọi đối tượng Hiệp ra làm việc.
Thì bị một đối tượng dùng một con dao dài khoảng
cm chém liên tiếp vào cán bộ chiến sĩ công an đang thi hành công vụ.
Và truy đuổi cán bộ chiến sĩ công an.
Hậu quả, đồng chí Ý bị chém vào tay phải, gây thương tích 10%. Khi đến hiện trường thì khi vào được tới xăng thì tôi mới dừng xe và gọi Hiệp để ra làm việc, thì mới vừa kêu Hiệp, Hiệp anh Doan là anh Doan công an đây. Thì lúc này thì Hiệp ở từ cái nhà dưới là cầm trên tay là cầm con dao.
Tiến về xông thẳng vào cái tổ công tác.
Thì thấy vậy thì tôi với đồng chí ấy là có lui ra ngoài sân.
Đối tượng Hiệp mới xông thẳng vào chú ấy.
Giờ là dùng vô là chém vung tay chém liên tục vào chỗ đồng chí ấy.
Chạy ra anh chém tới tấp luôn.
Anh chém anh Doan trước, anh Doan né được.
Do né được là vấn đề anh nhò tới tao tấp.
Chém tiếp hai ba nhát kia, bắt đầu là tôi vừa chạy vừa loa.
Là chú đây con. Rồi anh Doan.
Cũng nói anh Doan đây, anh Doan đây, nhưng mà nó vẫn tiếp tục chém tôi tới tấp, chém tôi vô bờ tường rồi.
Chém được tôi rồi là khi tôi gục xuống là quay lại chém tiếp anh Doan.
Xác định vụ việc có tính chất nghiêm trọng.
Công an huyện Quế Sơn đã bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với đối tượng Nguyễn Duy Hiệp.
Củng cố hồ sơ để khởi tố đối tượng về các tội cố ý gây thương tích, chống người thi hành công vụ.
Tuy nhiên tại cơ quan công an, đối tượng Hiệp không những không ăn năn hối cải về hành vi của mình.
Mà còn ngoan cố, thể hiện bản chất côn đồ.
Đối tượng Hiệp là đối tượng nghiện ma túy, có một tiền án và một tiền sự.
Gần đây nhất, vào ngày 30 tháng 9, một đồng chí công an xã Tam Đàn, huyện Phú Ninh.
Cũng đã bị một đối tượng tấn công bị thương nặng khi làm nhiệm vụ.
Trước đó vào ngày 21 tháng 8, một cán bộ công an xã Tam Thành, huyện Phú Ninh.
Đã bị một đối tượng tấn công khi đến hiện trường giải quyết vụ việc mâu thuẫn.
Giữa hai nhóm thanh niên tại quán nhậu.
Các đối tượng đã bị lực lượng công an bắt xử lý.
Hành vi chống người thi hành công vụ gây phức tạp an ninh trật tự của các đối tượng côn đồ.
Sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật để gian đe, giáo dục chung.
Đảm bảo sự nghiêm minh của pháp luật, bảo vệ lực lượng thực thi công vụ.
Và bảo vệ bình yên cho cuộc sống của người dân.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Liên quan đến vụ án lừa đảo chiếm đoạt trên 4,7 tỷ đồng vào chiều ngày 17 tháng 10.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố bổ sung.
Ba bị can, lệnh bắt và khám xét nơi ở của hai bị can là Võ Thị Thảo và Võ Thị Ái Diễm.
Và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Châu Văn Lến để tiếp tục điều tra.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thông qua việc mua bán hàng tạp hóa từ ngày 2 tháng 2 năm 2018 đến ngày 26 tháng 3 năm 2018.
Nguyễn Thị Mỹ đã câu kết với Võ Thị Thảo và vợ chồng Ái Diễm, Châu Văn Lến.
Dùng thủ đoạn gian dối để lừa đảo chiếm đoạt trên 4,7 tỷ đồng tiền mua hàng hóa.
Của vợ chồng Nguyễn Duy Linh.
Trong đó Mỹ có chiếm đoạt trên 2,9 tỷ đồng, Thảo chiếm đoạt trên 1,1 tỷ đồng.
Và vợ chồng Lến chiếm đoạt trên 600 triệu đồng.
Vào ngày 13 tháng 2 năm 2019, Công an tỉnh An Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Thị Mỹ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Do Mỹ đang trong thời gian nuôi con nhỏ nên cơ quan cảnh sát điều tra.
Cũng ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Mỹ.
Phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Quảng Ngãi.
Phối hợp với công an phường Tránh Lộ tp Quảng Ngãi bắt quả tăng đối tượng.
Lê Đình Trọng sinh năm 1995, trú tại thành phố Quảng Ngãi về hành vi tàng trữ.
Qua kiểm tra tại nơi ở của đối tượng Lê Đình Trọng, cơ quan công an.
Thu giữ 154 viên nén màu xanh không rõ hình dạng, 9 túi ni lông màu trắng.
Bên trong có chứa chất rắn màu trắng. Đối tượng Lê Đình Trọng khai nhận.
Là ma túy dạng khay và ma túy dạng thuốc lắc được mua từ thành phố Hồ Chí Minh.
Giấu lẫn trong thùng bánh quy rồi mang về Quảng Ngãi.
Thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Với hành vi cố ý gây thương tích.

Tuổi quê tỉnh Đắk Lắc đã bị công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Khởi tố bắt tạm giam 2 tháng để điều tra làm rõ.
Vào chiều ngày 30 tháng 9 năm 2020, sau khi nhậu xong, Nguyễn Văn Mật, 61 tuổi.
Nguyễn Hiễu Ngọc, 28 tuổi, cùng chú tại tỉnh Đồng Nai, đã đến một công trường.
Ở xã Đại Phước để đòi tiền nợ của chủ thầu thì xảy ra mâu thuẫn.
Với lực lượng bảo vệ.
Nên Mật đã gọi cho anh Duy và Nguyễn Hoàng Thơ 32 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai đến.
Tại đây cả nhóm dùng dao chém anh Bùi Văn Đúng, 34 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai.
Gây thương tật 16% rồi nhanh chân bỏ trốn.
Và ngay sau đó, công an huyện Nhân Trạch phối hợp với công an thành phố.
Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắc đã tiến hành bắt giữ Duy khi đang lẩn trốn.
Ở phường Tân Hòa, còn Mật và Ngọc cũng bị bắt vào cuối tháng 8.
Khi đang lẩn trốn tại tp hcm.
công an huyện nhân trạch
Tại Quảng Nam trong thời gian gần đây, tình trạng gây dối an ninh trật tự.
Chống người thi hành công vụ, nhất là đối với cán bộ chiến sĩ công an cơ sở.
Liên tiếp diễn ra. Hành vi cối gây thương tích, chống người thi hành công vụ.
Cần phải được xử lý nghiêm minh. Và phóng viên antv đã có phản ánh ngay sau đây.
Sau gần một tuần điều trị vết thương, đến hôm nay đồng chí Nguyễn Ngọc Ý.
Công an viên thôn Thạch Khê, xã Quế Mỹ, huyện Quế Sơn đã được xuất viện.
Đồng chí Ý bị thương khi đang thi hành công vụ.
Cùng lực lượng công an xã Quế Mỹ. Trước đó vào lúc 22 h 40 phút ngày 6 tháng 10 năm 2000.
Công an xã Quế Mỹ nhận được điện thoại kêu cứu của bà Phan Thị Hương.
Trú tại thôn Thạch Khê, xã Quế Mỹ về việc con trai là Nguyễn Duy Hiệp.
Có hành vi say rượu, đánh đập người thân trong gia đình.
Ngay lập tức, công an xã Quế Mỹ triển khai tổ công tác xuống hiện trường.
Trong quá trình tiếp cận gọi đối tượng Hiệp ra làm việc thì bị một đối tượng.
Dùng một con dao dài khoảng 50 cm chém liên tiếp vào cán bộ chiến sĩ công an.
Đang thi hành công vụ và truy đuổi cán bộ chiến sĩ công an.
tuy nhiên tại cơ quan công an đối tượng hiệp không những không ăn năn hối cãi

Năn hối cải về hành vi của mình mà còn ngoan cố, thể hiện bản chất côn đồ. Đối tượng Hiệp là đối tượng nghiện ma túy, có một tiền án và một tiền sự. Gần đây nhất, vào ngày 30 tháng 9, một đồng chí công an.
Xã Tam Đàn, huyện Phú Ninh cũng đã bị một đối tượng tấn công bị thương nặng khi làm nhiệm vụ.
Trước đó vào ngày 21 tháng 8, một cán bộ công an xã Tam Thành, huyện Phú Ninh.
Đã bị một đối tượng tấn công khi đến hiện trường giải quyết vụ việc mâu thuẫn.
Giữa hai nhóm thanh niên tại quán nhậu.
Các đối tượng đã bị lực lượng công an bắt xử lý.
Hành vi chống người thi hành công vụ gây phức tạp an ninh trật tự của các đối tượng côn đồ.
Sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật để gian đe, giáo dục chung.
Đảm bảo sự nghiêm minh của pháp luật, bảo vệ lực lượng thực thi công vụ.
Và bảo vệ bình yên cho cuộc sống của người dân.
Thưa quý vị, liên quan đến chùm ca bệnh COVID-19 tại Phú Thọ.
Tính từ 18 h ngày 20 tháng 10 đến 6 h ngày 21 tháng 10.
Tỉnh Phú Thọ ghi nhận thêm 17 ca nhiễm SARS-CoV.
Trong đó 14 ca đã được cách ly, 3 ca trong cộng đồng.
Như vậy là từ ngày 14 tháng 10 cho đến nay, Phú Thọ đã phát hiện 195 ca nhiễm COVID-19.
Địa bàn có số ca nhiễm nhiều nhất là thành phố Việt Trì với 141 ca tại 13 xã phường.
Lâm Thao có 33 ca tại 8 xã thị trấn, Phù Ninh có 18 ca tại 4 xã thị trấn.
Thị xã Phú Thọ có 2 ca, Tam Nông có 1 ca.
Hiện tại toàn tỉnh có 1.500 trường hợp F1, 5.479 trường hợp F2 và 5.441 trường hợp F3.
Đang được quản lý theo dõi và áp dụng các biện pháp cách ly phù hợp.
Trước diễn biến phức tạp của dịch covid mười chín.
Tỉnh Phú Thọ đã ưu tiên phân bổ các bộ kit xét nghiệm nhanh cho 4 địa bàn có các chùm lây nhiễm.
Là thành phố Việt Trì, thị xã Phú Thọ, huyện Lâm Thao và Phù Ninh.
Tiến hành xét nghiệm cho toàn bộ cán bộ công chức viên chức của các cơ quan, đơn vị và người dân.
Trên địa bàn thành phố Việt Trì và xét nghiệm cho toàn bộ công nhân lao động.
Tại các khu cụm công nghiệp có nguy cơ cao như Thụy Vân, Bạch Hạc, Tử Đà.
Theo Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của tỉnh Phú Thọ.
Trong một vài ngày tới, số ca mắc có thể sẽ tăng lên.
Tỉnh yêu cầu các địa phương tiếp tục giám sát chặt chẽ các trường hợp người dân ra vào theo đúng quy định.
Quản lý chặt chẽ các khu vực phong tỏa để tránh tình trạng lây nhiễm chéo trong các khu cách ly.